chú bắt chẩn ra số khung nha anh nhé
Lân cận. Giao thông bị ảnh hưởng, ách tắc tại nhiều nơi. Các chiến
hồ sơ đã kiểm tra số khung số máy xong nhé
Đã góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân bản lĩnh.
mời anh sang bên này bấm biệt
Thấy các đồng chí công an vất vả.

các cái khung số kỹ thuật và xe
Của các chiến sĩ.
anh kiểm tra lại xem là có sai sót gì không
Với vai trò tiên phong, xung kích trên mọi mặt trận. Đây là một trong nhiều việc làm đẹp của lực lượng công.
Dân đang ngày đêm miệt.
Mài giữ gìn cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho người dân.
Những hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an giúp người dân được chia sẻ trên mạng xã hội đã nhận được.
Mưa lời khen, tình cảm của mọi người. Suy nghĩ, quan điểm của bạn về vấn đề này như thế?
đỏ trên bàn để chọn biệt số ạ
Đăng ký xe ô tô và mô tô cho công an cấp huyện và công an cấp.
Đây là bước cải cách hành chính lớn của Bộ Công an nhằm.

Dân. Đến ngày hôm nay sau.
Một tuần triển khai thực hiện đã có hàng.

Giao thông ngày hôm nay cũng sẽ có một trải nghiệm vô cùng thú.

vâng hôm nay anh bấm biệt số như thế nào
anh có thể chia sẻ với khán giả ạ
Vâng, hôm nay tôi xuống.
Đây tôi là công dân của Bình Phú.
Vâng, tôi xuống tại công an xã Bình Phú.
Để mà bấm biển số đăng ký xe máy của tôi hôm nay.
Tôi cảm thấy rất vui phấn khởi.
Cái thứ nhất là được sự đồng ý của Bộ Công an.
Thì quyết định.
Đã đưa đăng ký xe máy.
Về đến công an xã.
Tạo điều kiện rất thuận tiện.
Cho các công dân chúng ta khi có xe.
Để chúng ta đi đăng ký.
Giảm thiểu những cái thời gian.
Về chi phí rất nhiều.
Hôm nay tôi cũng xuống rất là vui.
Khi được sự nhiệt tình của các đồng chí.
Công an xã đã tạo điều kiện.
Làm cho tôi rất là nhanh chóng.
Để chúng tôi có được cái đăng ký xe.
Cái biển số xe.
Và hôm nay tôi rất vui là.
Báo cáo các đồng chí, tôi được một cái biển rất là đẹp này.
Vâng, biển số rất là đẹp.
Anh có thể chia sẻ là toàn bộ quy trình.
Anh vào từ lúc bắt đầu là làm thủ tục.
Đến lúc bấm thành công biển số ra về thì anh thấy cái thời gian nó như thế nào, thực hiện thời gian ra sao? Vâng, từ.

thu viện thời gian là sao

Công sở ở đây.
Khi đăng ký xong xe như thế này.
Thì thời gian cũng rất là nhanh chóng.
Trong vòng chỉ có 15 phút thôi.
nhưng hôm nay tôi làm chỉ mười năm phút là xong
Cả kiểm tra tất cả đều là chính xác.
Đây là cái điều tôi cũng cảm thấy rất phấn khởi.
Đã bớt đi rất nhiều thời gian cho bà con chúng tôi.
Trong thời gian gần một tuần.
Khi mà áp dụng triển khai công tác đăng ký xe về xã.
Thì công an xã Bình Phú cũng đã tiến hành.
Phục vụ cho người dân.
Và cái kết quả được thì đã đem lại bước đầu.
Sự hài lòng cho người dân trên địa bàn.
Tất cả những người dân mà đã đến đây.
Để làm thủ tục đăng ký xe.
Thì đều thể hiện ra một cái niềm rất là niềm vui.
Thứ nhất là họ đi rất gần.
Bởi vì đến ngay trụ sở công an xã.
Thứ hai nữa là cái sự chuyên nghiệp.
Của lực lượng công an xã chính quy.
Vâng, như vậy quá trình một công dân.
Đến trụ sở công an xã để đăng ký biển số xe.
Đã hoàn thành.
Và thời gian chúng tôi thấy chỉ trong khoảng từ 10 đến 15 phút.
Rõ ràng đây là một bước tiến.
Trong cải cách thủ tục hành chính.
Và đem lại sự thuận lợi tối đa cho người dân.
Những ngày qua, báo chí đã phản ánh.
Hàng loạt bất thường liên quan đến.
Việc nhập khẩu xe dưới dạng quà biếu tặng.
Nhưng đều biến mất ngay sau khi nhập về.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái đã yêu cầu.
Bộ Công an, Bộ Tài chính phối hợp với các cơ quan liên quan.
Khẩn trương xác minh thông tin làm rõ.
Thực tế là xe nhập khẩu theo diện.
Quà biếu tặng là một nội dung có trong quy định hiện hành.
Cụ thể khoản 3 điều 3.
thông tư số một trăm bốn mươi ba năm hai nghìn mười
Của Bộ Tài chính có quy định.
Đối tượng nhập khẩu theo hình thức quà biếu.
Quà tặng thì trong một năm.
Mỗi tổ chức cá nhân Việt Nam.
Chỉ được nhập khẩu một xe ô tô.
Và một xe gắn máy.
Do tổ chức cá nhân nước ngoài biếu hoặc tặng.
Nhưng câu chuyện hài hước lại nằm.
Những con số mà chúng tôi sẽ thống kê.
Tới quý vị ngay sau đây.
Và để làm rõ hơn vấn đề này.
Chúng tôi cũng đã có cuộc trao đổi ngắn.
Với chuyên gia tài chính, Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan.
Số lượng nhập khẩu ô tô 9 chỗ ngồi trở xuống.
Theo hình thức quà biếu tặng trong 6 năm.
Từ năm 2016.
Đến ngày 22 tháng 5 năm 2000.
tổng là ba chín trăm bảy mươi chín xe
979 xe trên tổng số 464.
183 xe, chiếm tỷ lệ
Trong đó từ ngày 1 tháng 1.
Đến ngày 22 tháng 5 năm hai nghìn.
Là 166 xe.
Số thuế nhập khẩu ô tô.
dưới 9 chỗ ngồi nhập khẩu không nhằm mục đích thương mại.
Từ năm 2016.
đến hết ngày hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi

644 tỷ đồng.
Xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ.
đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của chủ nhật ngoại nhân dân
Thưa Phó Giáo sư.
Với các xe nhập khẩu dưới hình thức quà biếu tặng.
Sẽ phải thực hiện kê khai và nộp thuế như thế nào?
So với các cái xe nhập khẩu.
Vì mục đích thương mại thì có khác hay không ạ?
Đối với cái xe biếu tặng.
Nếu đúng theo quy định hiện thời.
Của pháp luật.
Thì họ phải nộp ba cái loại thuế cơ bản.
Một đó là họ phải nộp cái thuế nhập khẩu.
Cái thứ hai là họ phải đóng thuế tiêu thụ đặc biệt theo cái quy định của nhà nước với các cái dòng xe khác nhau.
Có cái mức thuế tiêu thụ đặc biệt khác nhau.
Cái thứ ba là họ phải đóng cái thuế giá trị gia tăng.
Và đây là ba cái thuế đóng.
Để mà có thể lấy được xe ra khỏi hải quan.
Thế còn khi mà.
Cái xe đó đã được sử dụng.
Thì lúc đó hải quan.
Họ sẽ có trách nhiệm thông báo.
Với cái thuế nội địa.
Để họ đánh thêm một cái loại thuế.
Đó là cái loại thuế thu nhập bất thường.
Với xe thương mại thì.
Khi mà đã nhập khẩu xong rồi.
Thì lúc đó họ sẽ có.
Các cái yêu cầu.
Về đóng thuế trước bạ.
Và các cái thuế khác ở trong nội địa.
Để mà cho xe lăn bánh trên đường.
Theo cái yêu cầu của cái cơ quan quản lý.
Vậy với các trường hợp xe nhập khẩu.
Núp bóng hình thức quà biếu tặng.
Nhưng thực chất khi về Việt Nam.
Thì lại được mua bán kinh doanh.
Đặc biệt là với các xe sang có giá trị cao.
Thì có thể gây thất thu thuế hay không ạ?
Có, bởi vì chúng ta biết rằng là.
Đối với cái xe mà nhập khẩu.
Núp bóng cái xe biếu tặng này.
Thì nó là những cái xe sang.
Mà nó bán cái giá trị tương đối đắt.
Nhưng khi mà bán trên thị trường.
Thì nó đắt hơn.
Vì đây là những cái xe nhập khẩu nguyên chiếc.
Mà cái giá trị của xe nó sẽ cao hơn.
Nhưng họ thường chỉ khai bằng.
Hoặc thấp hơn.
Cái giá trị của cái xe đó nhập khẩu.
Về Việt Nam thôi.
Cái điều thứ hai là.
Cái khi mà xuất bán ra thị trường.
Thì họ lại có thể là họ bán.
Với một cái giá cao hơn.
Nhưng cái giá họ ghi trên hóa đơn.
Thì nó lại chỉ bằng 50.
Cái giá trị thực mà họ bán thôi.
Và vì thế cho nên là tự nhiên.
Họ trốn được một cái khoản thuế rất lớn.
Khi mà chuyển hóa cái xe đó.
Từ người này sang người kia.
Sang cái người sử dụng.
Và như vậy là họ trốn được cả cái thuế thu nhập.
Doanh nghiệp sau này.
Trốn được cả cái thuế mà gọi là.
Lăn bánh xe trên đường.
Của cái người mua xe mới.
Theo Phó giáo sư, tình trạng vi phạm liên quan đến.
Việc xe nhập khẩu núp bóng hình thức quà tặng.
Để kinh doanh thì còn có thể gây ra.
Những tác động.
Tiêu cực như thế nào?
Cái việc mà núp bóng.
Cái xe mà.
Biếu tặng ấy.
Nó trở thành một cái vấn đề lớn.
Vì thứ nhất nó làm méo mó.
Cái thị trường ô tô nhập khẩu.
Làm cho cái ô tô nhập khẩu.
Tự nhiên là nó có cái mức cạnh tranh nó khác.
So với các cái giá.
Của các cái ô tô mà thực tế.
Và như vậy là các doanh nghiệp ô tô nhập khẩu.
Phải chịu thiệt thòi.
Cái điều thứ hai ấy, thì.
Nó làm cho cái thuế của nhà nước.
Bị thất thu.
Một cái khoản thu lớn.
Và rõ ràng ở đây thì.
Cái việc mà thất thu.
Nó lúc ban đầu thì nó chỉ là.
Cái sự lợi dụng của một nhóm nhỏ người thôi.
Nhưng sau đó nó trở thành một trào lưu.
Và từ đó nó có thể.
Tạo ra những cái.
Gọi là thông đồng móc ngoặc lẫn nhau.
Hoặc là hối lộ.
Sau khi có phản ánh của báo chí thì nhiều showroom ô tô.
Mà trước đây thì bày bán rất nhiều xe sang.
Thì đã trống không hoặc ngừng hoạt động.
Vậy thì Phó giáo sư có bình luận gì xung quanh câu chuyện này?
Chúng ta thấy rằng là cái điều này.
Nó đang nói lên một vấn đề.
Đó là trong thực tế.
Cái thời gian qua thì ở nhiều showroom.
Đã có cái việc.
Là đội lốt núp bóng.
Và biếu tặng này để mà.
Bán như là một cái xe nhập khẩu.
Với một cái giá đắt hơn.
Và có thể.
Có cái khai thuế thấp hơn.
Và vì thế cho nên khi mà có những cái thông tin.
Lộ lọt ra thì lập tức họ.
Dừng lại họ để họ chấn chỉnh.
Và họ làm lại.
Các cái thủ tục cũng như các cái giấy tờ.
Thì rõ ràng đây là một cái động thái.
Mà đối phó với pháp luật.
Nhưng chúng tôi cũng đánh giá nó.
Ở một cái góc độ khác.
Thì có nghĩa là thị trường cũng đã thấy.
Cái sai của mình và từ đó.
Họ đang cố gắng sắp xếp.
Lại để mà thực thi.
Cái luật pháp nó đúng đắn hơn.
Nhằm kịp thời phát hiện hành vi trốn thuế.
Gian lận thuế đối với các hình thức.
Xe nhập khẩu dạng này thì các cơ quan chức năng.
Cần phải tăng cường công tác kiểm tra.
Rà soát, đặc biệt là.
Với khâu đầu tiên khi mà rà soát hồ sơ.
Để nhập khẩu như thế nào thưa Phó Giáo sư?
Thực ra thì chúng ta biết rằng là.
Cái lượng xe nhập khẩu một năm.
Dưới cái hình thức quà biếu tặng nó không quá lớn.
Và vì thế cho nên.
Cái việc kiểm tra xác minh.
Nó cần phải được thực hiện một cách cụ thể.
Đối với từng cái hóa đơn.
Và trên cái cơ sở đó.
Cái việc mà.
Xem xét cái giá trị.
Định giá của cái xe đó.
Cũng cần được thực hiện.
Cái điều thứ hai là phải rà soát hồ sơ.
Ngay từ cái khâu cấp phép.
Để đảm bảo rằng.
Cái doanh nghiệp được nhận cái xe đó.
Là phù hợp.
Thực tế chúng ta quy định rằng một năm.
Một cái doanh nghiệp hoặc một cá nhân.
Chỉ được nhận một cái ô tô và một cái xe máy thôi.
Thì cái này cần cái sự kiểm tra giám sát.
Một cách tương đối chặt chẽ.
Cái điều nữa là.
Cái việc mà thanh lý các cái xe.
Qua biếu tặng này.
Cũng cần phải được đảm bảo rằng.
Các xe đó được đưa vào Việt Nam.
Sử dụng đúng cái mục đích.
Có nhiều ý kiến cho rằng.
Hiện nay thì nhiều cá nhân tổ chức đang lợi dụng.
Các cái kẽ hở của pháp luật.
Liên quan đến các cái ô tô nhập khẩu.
Không vì mục đích thương mại.
Để thu lợi.
Vậy thì theo Phó Giáo sư.
Thời gian tới chúng ta cần phải tiếp tục.
Hoàn thiện khung khổ pháp lý như thế nào?
Để ngăn chặn tình trạng này ạ?
Quản lý cái xe nhập khẩu.
Dưới cái hình thức quà biếu tặng này.
Cần phải được chấn chỉnh và siết chặt lại.
Thông thường ở các quốc gia.
Thì chỉ có những cái doanh nghiệp xã hội thôi.
Thực thi những cái trách nhiệm.
Nhân đạo hoặc các cái trách nhiệm xã hội.
Thì lúc đó mới có cái sự hỗ trợ.
Thế còn rõ ràng là.
Chúng ta mà không quản lý.
Không siết chặt những cái doanh nghiệp.
Được phép nhận cái quà biếu tặng này.
Là tạo ra.
Một cái kẽ hở.
Trong cái hoạt động quản lý.
Cái quà biếu tặng này.
Cái điều thứ hai là.
Cái việc mà phân cấp phân quyền.
Trong cái việc xác định.
Là cho phép nhập khẩu.
Các cái xe là quà biếu tặng.
Cũng cần phải được siết chặt và thay đổi.
Từ đó đảm bảo.
Cái tính công khai.
Đảm bảo cái khả năng có thể kiểm tra giám sát được.
Một cách rõ ràng.
Và đầy đủ theo từng tháng.
Và đảm bảo cái việc đóng thuế.
Cũng như các cái nghĩa vụ khác.
Đối với xe biếu tặng này.
Nó được thực hiện một cách chuẩn xác.
Cơ quan chức năng thì đã khẳng định là nếu phát hiện vi phạm.
Thì sẽ xử lý nghiêm và không bao che.
Phó giáo sư có ý kiến thêm gì về vấn đề này?
Có những cái chế tài.
Xử phạt một cách nghiêm minh.
Đối với các cái hành vi gian lận.
Và trốn thuế.
Ngoài những cái quy định của luật pháp.
Như là ở trong cái luật quản lý thuế ra.
Thì chúng tôi cho rằng đối với cái hình thức quà biếu tặng này.
Nếu có các cái gian lận.
Cần phải có các cái xử lý.
Nó cụ thể hơn.
Để đảm bảo tránh cái việc lợi dụng.
Cái quà biếu tặng.
Cái điều tiếp theo đó là.
Các cái cơ quan.
Về hải quan.
Cũng như thuế ở các địa phương.
Thì cần công khai minh bạch.
Và tổ chức việc kiểm tra.
Hạch toán đầy đủ.
Các cái xe.
Mà được xem là quà biếu tặng.
Cho các cái doanh nghiệp.
Các cái cá nhân.
Ở trên địa bàn mình một cách nhanh chóng, kịp thời.
Để đảm bảo cái việc thu thuế.
Nó được đầy đủ.
Còn đối với những cái doanh nghiệp mà cố tình.
Nhập các cái xe này về sau đó.
Lại tự giải thể.
Coi như phá sản ấy.
Hoặc là trốn, bỏ trốn ấy.
Thì rõ ràng là cái cơ quan quản lý nhà nước.
Có các biện pháp xử lý một cách nghiêm minh.
Một lần nữa xin cảm ơn Phó Giáo sư.